Mỹ, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC vừa báo cáo tính đến ngày 18 tháng 12.
Có 73% ca nhiễm COVID-19 mới liên quan đến biến thể Omicron ở Mỹ.
Tuy nhiên, cơ quan này đã điều chỉnh giảm tỷ lệ xuống chỉ còn 23.
Tiến sĩ Shruti Gohil, Phó Giám đốc Y tế về dịch tễ học và phòng chống nhiễm dịch.
Tại trường Y UC Irvine của Mỹ, nói với đài NPR.
Không có cách nào khác để giải quyết vấn đề này cả.
Đó là một sai số lớn, khiến nó có vẻ như có gì đó thực sự không ổn.
Tuy nhiên, bà Gohil cũng cho rằng các địa phương luôn có sự chậm trễ trong các báo cáo về số liệu.
Đó là điều mà công chúng nên cẩn thận khi sử dụng số liệu.
Báo cáo mới nhất của CDC điều chỉnh các con số và phản ánh tốt hơn.
Về những gì đang xảy ra trên khắp nước Mỹ vào thời điểm trước ngày 18 tháng.
Bà Gohil nói thêm.
Trước thông tin mới cập nhật của CDC, bà Cohill nói.
Nhận định trên cho thấy Mỹ còn nhiều ca nhiễm Delta và điều đó đòi hỏi nhiều sự chú ý hơn.
Bà Gohil cho biết, những phát hiện mới của CDC cũng đang buộc bệnh viện phải điều chỉnh lại phương pháp điều trị.
Do điều trị Delta hoặc Omicron đòi hỏi các loại thuốc và kháng thể khác nhau.
Cho đến khi Omicron xuất hiện, Delta là biến thể dễ lây lan nhất của virus SARS-CoV-2.
Các nghiên cứu của CDC cho thấy.
Nó có thể khiến cho những bệnh nhân chưa được tiêm chủng phải nhập viện, bà Gohil nói.
Điểm mấu chốt là đừng cởi bỏ khẩu trang mà chúng ta hãy tiêm chủng và tiêm chủng tăng cường.
Theo dự báo của các chuyên gia, nước Mỹ có thể sẽ chứng kiến số ca mắc mới COVID-19.
Các trường hợp phải nhập viện chữa trị và số người tử vong kỷ lục khi biến chủng Omicron lan rộng.
Đây là nhận định của tiến sĩ Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia Mỹ.
Trong bối cảnh biến thể Omicron.
Có tốc độ lây lan tương đối nhanh và hiện nay đang đúng thời điểm.
Người Mỹ bắt đầu cho kỳ mua sắm cao điểm cuối năm cũng như kỳ nghỉ Noel.
Báo cáo của Mỹ cho biết tỷ lệ mắc COVID-19 trong tuần qua trên toàn nước Mỹ là 60.000 người.
Thấp hơn so với mức đỉnh của mùa đông năm ngoái, nhưng lại tăng 50% so với đầu tháng 11.
Và tình hình nghiêm trọng hơn ở nơi có thời tiết lạnh, nơi mọi người tập trung trong nhà nhiều hơn.
Và tập trung vào những người chưa tiêm.
Nhiều dấu hiệu cho thấy biến thể Omicron đang gia tăng nhanh chóng.
Và sẽ trở thành biến thể chủ đạo tại Mỹ trong những tuần tới.
Nhân viên y tế tại nhiều bang của Mỹ được ghi nhận rơi vào tình trạng kiệt sức.
Và nhiều bệnh viện khó có thể tiếp nhận thêm bệnh nhân.
Nhiều hoạt động ngoài trời, các buổi biểu diễn chào đón Noel và năm mới đã bị hủy bỏ.
Có thể thấy đây là quyết định đúng đắn trong lúc này.
Khi ca nhiễm và ca tử vong ở nước này đang dẫn đầu thế giới.
Quy định trên được thúc đẩy sau khi một tòa phúc thẩm liên bang ở Cincinnati, bang Ohio.
Bãi bỏ phán quyết trước đó của một tòa án nhằm ngăn chặn quy định này.
Một hội đồng gồm ba thẩm phán của Tòa phúc thẩm khu vực 6 của Mỹ ngày 17 tháng 12.
đã chấp nhận đề nghị của chính phủ về việc bãi bỏ phán quyết của tòa phúc thẩm khu vực 5.
Ban hành hôm 6 tháng 11.
Theo phán quyết của Tòa phúc thẩm khu vực 5, quy định mà cơ quan an toàn và sức khỏe nghề nghiệp.
OSHA đưa ra hôm ngày 5 tháng 11, có hiệu lực trong 6 tháng, về việc chủ các doanh nghiệp.
Có ít nhất 100 nhân viên phải yêu cầu người lao động tiêm vaccine covid mười chín.
Hoặc phải xét nghiệm thường xuyên là bất hợp pháp và có thể là vi hiến.
Trong một tuyên bố, thẩm phán tòa phúc thẩm khu vực 6 James B. Strange khẳng định tầm quan trọng.
Của phán quyết này trong việc ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2 khi hơn 800.000 người Mỹ.
Đã tử vong, gây áp lực đối với hệ thống y tế, buộc các doanh nghiệp phải đóng cửa trong vài tháng.
Và hàng trăm ngàn người lao động bị ảnh hưởng.
Ngay sau đó, Nhà Trắng hoan nghênh quyết định trên của Tòa phúc thẩm khu vực 6.
Đồng thời cho rằng quy định này sẽ cho phép các doanh nghiệp thực thi những biện pháp bảo vệ nhân viên.
Nhà Trắng nêu rõ sự xuất hiện của biến thể Omicron được cho là có khả năng lây nhiễm cao.
Càng khiến quy định trên trở nên cấp thiết vào thời điểm này.
Dự kiến quy định này sẽ có hiệu lực từ ngày 4 tháng 1.
Theo hãng tin AP, không quân Mỹ đã ra thời hạn đến ngày 2 tháng 11.
Các thành viên của lực lượng phải tiêm vaccine covid mười chín.
Nhưng hàng ngàn người đã từ chối hoặc tìm cách được miễn trừ.
Phát ngôn viên không quân Mỹ Ann Stefanek hôm ngày 13 tháng 12 cho biết.
Đây là những thành viên không lực đầu tiên bị sa thải vì những lý do liên quan đến vaccine.
Bà Stefanik cho biết, tất cả những người này đều đang trong đợt nhập ngũ đầu tiên.
Nên đều là những quân nhân trẻ cấp bậc thấp.
Mặc dù không quân không tiết lộ chế độ nào mà những thành viên được hưởng.
Một dự luật đang trình lên Quốc hội cho phép binh sĩ trong các trường hợp từ chối tiêm vaccine.
Sẽ được chế độ giải ngũ danh dự hoặc giải ngũ chung hưởng các điều kiện danh dự.
Đầu năm nay, Lầu Năm Góc đã yêu cầu tất cả các thành viên quân đội bắt buộc tiêm vaccine COVID-19.
Bao gồm các lực lượng tại ngũ, vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị.
Mỗi lực lượng có thời hạn và thủ tục riêng cho yêu cầu này.
Trong đó không quân yêu cầu thời hạn hoàn thành tiêm sớm nhất.
Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cho biết vaccine COVID-19 vô cùng quan trọng.
Trong duy trì sức khỏe của lực lượng quân đội và khả năng ứng phó với một cuộc khủng hoảng an ninh quốc gia.
Phát ngôn viên Stefanik cho biết, không ai trong số 27 thành viên.
Không lực thuộc nhóm được miễn trừ tiêm về lý do y tế, hành chính hay tôn giáo.
Một số quan chức từ các lực lượng khác của quân đội Mỹ cho biết họ tin rằng cho đến nay.
Chỉ có không quân đã thực hiện biện pháp mạnh tay là sa thải người từ chối tiêm vaccine.
Không có gì lạ khi các thành viên của quân đội bị đuổi khỏi biên chế vì không tuân lệnh bởi kỷ luật.
Là nguyên lý hoạt động căn bản của các lực lượng vũ trang.
Bà Stefanik cho biết, trong 3 quý đầu năm 2021, khoảng 1.800 thành viên không quân đã bị cho giải ngũ.
Vì bất tuân mệnh lệnh.
Theo dữ liệu mới nhất của không quân, hơn 1.000 thành viên lực lượng này đã từ chối tiêm vaccine COVID-19.
Và hơn 4.700 người đang xin miễn trừ tôn giáo.
Tính đến tuần trước, hơn 97% thành viên không lực Mỹ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Các thành viên thường trực của Hải quân và Thủy quân lục chiến được giao hạn chót đến ngày 28 tháng 11.
Phải tiêm vaccine và thành viên dự bị có hạn đến 28 tháng 12.
Lực lượng vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị được cho thời gian thoải mái nhất.
Với hạn chót đến 30 tháng 6 năm 2021.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Có số lượng đột biến lớn và tại Mỹ đang xuất hiện những thông tin trái chiều về việc có hay không.
Các ca nhiễm biến thể được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào diện đáng lo ngại này.
Cựu quan chức y tế bang California, tiến sĩ Karate Dean là một trong những người đầu tiên đưa ra cảnh báo.
Hồi tháng 2 năm 2020 rằng virus SARS-CoV-2 gần như chắc chắn đã lây lan giữa các công dân Mỹ.
Những người chưa từng tới Trung Quốc trước đó.
Đến nay, nữ tiến sĩ này cho rằng một điều tương tự đang lặp lại với biến thể Omicron.
Trái ngược tuyên bố của giới chức Mỹ về việc chưa xác định trường hợp nào nhiễm biến thể này tại đây.
Trả lời phỏng vấn trang tin Business Insider, tiến sĩ Dean cho biết các quốc gia theo dõi những biến thể mới.
Bằng cách gửi các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân mắc COVID-19 tới các phòng xét nghiệm để giải mã trình tự gen của chúng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Dean cho rằng rất nhiều phòng thí nghiệm tại Mỹ đã giảm bớt nỗ lực giải trình tự gen.
Của các ca mắc covid mười chín trong bối cảnh hầu hết số ca mắc mới thời gian qua đều nhiễm biến thể Delta.
Theo bà, thực tế này đã khiến Mỹ không giải trình tự gen đủ để phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Tiến sĩ Dean cho biết thêm, thông tin tính toán dựa trên một số giả định, trong đó có hoạt động di chuyển quốc tế.
Bà không nghi ngờ gì về thực tế đã có những trường hợp nhiễm biến thể Omicron ở Mỹ.
Đồng thời ước tính con số này hiện là khoảng 2.000 ca.
Nhận định trên được đưa ra sau khi cố vấn y tế của Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci, cho biết.
Ông sẽ không ngạc nhiên nếu biến thể Omicron đã xâm nhập Mỹ thông qua đường hàng không.
Tuy nhiên, các ý kiến trên trái ngược với thông báo cập nhật của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ rằng.
Không có bằng chứng về Omicron tại nước này và biến thể Delta chiếm tới 99.
Trong tổng số ca mắc COVID-19 đã được giải trình tự gen tại Mỹ.
Trả lời phỏng vấn báo giới hôm ngày 29 tháng 11 vừa qua, Giám đốc CDC tiến sĩ Rochelle Walensky nhấn mạnh.
Cơ quan chức năng đang tích cực tìm kiếm biến thể Omicron tại Mỹ.
Hệ thống giám sát biến thể của nước này cho thấy Washington có thể phát hiện một cách đáng tin cậy.
Các biến thể mới, từ Alpha hồi đầu năm 2021 cho đến Delta trong mùa hè vừa qua.
Mặc dù Mỹ đã tăng cường các nỗ lực giải trình tự gen đối với các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân COVID-19.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, nhưng nước này vẫn tụt hậu so với các quốc gia phát triển khác.
Theo tờ Independent của Anh, trong 90 ngày qua, Mỹ chỉ giải trình tự gen được 5,7.
Trong tổng số các ca mắc COVID-19 tại nước này, thấp hơn so với 11,5% tại Canada, 13,7% ở Anh và 28,7% ở Thụy Điển.
Tin tức thế giới đang được rất nhiều người quan tâm, đặc biệt liên quan đến biến thể mới Omicron.
Mới đây, số người tiêm vaccine một ngày tại Mỹ đã tăng kỷ lục.
Trong bối cảnh ít nhất 10 bang đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Thông tin được công bố trong bối cảnh ít nhất 10 bang của Mỹ đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trong đó có hai ca lây nhiễm cộng đồng tại bang Minnesota và Hawaii.
Tốc độ tiêm chủng tại Mỹ đạt đỉnh vào hồi tháng 4 với mức trung bình là 3,4 triệu mũi một ngày.
Sau khi lượng lớn vaccine được xuất xưởng.
Sự xuất hiện của biến chủng Delta cũng thúc đẩy người dân Mỹ đi tiêm với mức trung bình.
Gần 1 triệu liều vaccine một ngày vào những tháng cuối mùa hè.
Con số này vượt ngưỡng 1,5 triệu liều một ngày hồi giữa tháng 11.
Trong đó, nhiều người tiêm mũi vaccine tăng cường.
Thống kê của CDC cho thấy 70% người Mỹ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Trong khi gần 60% dân số đã tiêm đầy đủ.
Tỷ lệ tiêm chủng tại Mỹ vẫn tiếp tục tăng lên nhưng với tốc độ chậm.
Khi nước này mất 4 tháng để tăng từ 50% lên 60%.
So với chưa đầy một tháng để tăng từ 30% lên 40% và 2 tháng để tăng từ 40% lên 50%.
Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm
Tháng 12 công bố hàng loạt biện pháp mới nhằm ứng phó COVID-19.
Siết chặt quy định xét nghiệm với hành khách đi lại và tăng cường nỗ lực tiêm chủng.
Ông cũng hối thúc đất nước, đặc biệt là các đối thủ chính trị, đồng lòng ủng hộ chiến lược chống dịch mới.
Loạt biện pháp mới nhằm thể hiện chính quyền Biden đang làm mọi thứ để ngăn chặn đại dịch.
Cản trở nỗ lực phục hồi kinh tế và tránh được gián đoạn kỳ nghỉ lễ cuối năm.
Ông chủ Nhà Trắng đã mang tới sự ổn định sau những năm hỗn loạn dưới thời tiền nhiệm của Donald Trump.
Nhưng các biến chủng nCoV lại liên tục đặt ra thử thách và khiến tỷ lệ ủng hộ ông sụt giảm mạnh.
Biến chủng Omicron được Nam Phi thông báo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào tuần trước.
Sau đó, được WHO xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng này, làm tăng lo ngại về làn sóng lây nhiễm nguy hiểm.
Và báo hiệu cuộc chiến với đại dịch vẫn chưa kết thúc.
Các nhà khoa học cho rằng cần nghiên cứu thêm để xác định nguồn gốc các đột biến.
Của Omicron, ảnh hưởng của chúng tới độc lực cũng như khả năng lây truyền của biến chủng.